Cáo trạng vào đầu tháng 5 năm 2018, Nguyễn Hữu Duyên đã gửi con gái là cháu Nguyễn Tố Hân sinh năm 2014 cho vợ chồng Long Hai nhờ chăm sóc hộ. Đến ngày 16 tháng 6 năm 2018, cháu Hân không nghe lời và nói hỗn nên Long Hai đã dùng tay đánh làm cháu Hân ngã đập đầu vào tường và tử vong do chấn thương sọ não.
Ngày 26 tháng 3, Tòa án Nhân dân tp Vĩnh Long đã đưa vụ án ra xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Long Hai 10 năm tù.
Tuy nhiên, gia đình của nạn nhân đã làm đơn kháng cáo.
Hội đồng xét xử phúc thẩm nhận định hành vi của bị cáo rất nguy hiểm cho xã hội, gây ra cái chết thương tâm cho cháu bé 4 tuổi, gây phẫn nộ trong nhân dân.
Nên đã sửa một phần bản án sơ thẩm, tăng nặng hình phạt lên 12 năm tù đối với bị cáo Long Hai về tội cố ý gây thương tích.
Sau thời gian xét hỏi nghị án, hôm qua Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng đã tuyên án phúc thẩm vụ án buôn lậu gỗ của công ty Ngọc Hưng, tỉnh Quảng Trị.
Theo đó, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng không chấp nhận kháng cáo của các bị cáo và xử phạt bị cáo Trương Huy Liệu.
Phó giám đốc công ty Ngọc Hưng 7 năm tù về tội buôn lậu và phạt tiền 30 triệu đồng để nộp vào ngân sách nhà nước.
Bị cáo Trần Thị Dung, giám đốc công ty Ngọc Hưng, 3 năm tù về tội buôn lậu nhưng cho hưởng án treo và bị phạt 20 triệu đồng để nộp vào ngân sách nhà nước.
Hai bị cáo Đỗ Lý Nhi và Lê Xuân Thành bị xử phạt 9 tháng tù do thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng nhưng cho hưởng án treo.
Tòa nhân dân cấp cao tại Đà Nẵng quyết định tịch thu và nộp ngân sách nhà nước hơn 4,1 tỷ đồng trong tổng số tiền bán đấu giá lô gỗ hơn 63 tỷ đồng.
Số tiền còn lại hơn 59,6 tỷ đồng được chuyển cho Tổng cục Hải quan để xem xét xử lý về hành vi vi phạm hành chính do công ty Ngọc Hưng khai sai thực tế về tên hàng theo quy định.
Trước đó, sau phiên tòa sơ thẩm ngày 23 tháng 8 năm 2018, các bị cáo Trương Huy Liệu, Trần Thị Dung, Đỗ Lý Nhi và Lê Xuân Thành có kháng cáo kêu oan, phủ nhận hành vi buôn lậu.
Theo cáo trạng, thì bị cáo Trương Huy Liệu và vợ là bị cáo Trần Thị Dung bị buộc tội làm giả hồ sơ tài liệu con dấu để buôn lậu gỗ từ Lào về Việt Nam.
Đó xuất khẩu đi Trung Quốc với khối lượng khoảng 614 mét khối gỗ chắc và giáng hương, trị giá hơn 63 tỷ đồng.
Cả hai bị cáo đều phủ nhận hành vi buôn lậu cũng như làm giả các giấy tờ có liên quan.
Bị cáo Đỗ Lý Nhi và Lê Xuân Thành là công chức hải quan Chi cục Hải quan Cảng Cửa Việt, được giao nhiệm vụ kiểm hóa lô hàng gỗ xuất khẩu theo lời khai hải quan số 849 XKKG C32G ngày 19 tháng 12 năm 2011 của công ty Ngọc Hưng.
Nhưng đã thực hiện không đúng, không đầy đủ quy định về địa điểm, trình tự.

Có đơn cầu cứu đến cơ quan chức năng về tình trạng này.
Trước tình hình trên, Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức điều tra xác minh. Trong giai đoạn tấn công trấn áp các loại tội phạm theo kế hoạch của Giám đốc Công an tỉnh.
Đã bắt giữ ba đối tượng thực hiện hành vi lừa đảo trên và ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Mở rộng điều tra, Công an tỉnh Bạc Liêu tiếp tục bắt khẩn cấp hai đối tượng Trần Quang Nghiêm và Nguyễn Bình Đương.
Có liên quan đến vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản này.
Tại cơ quan công an, Nghiêm và Đương khai nhận cùng đồng bọn dùng tên giả tiếp cận những thương lái có nhu cầu thu mua lúa.
Tại các tỉnh Bạc Liêu, Sóc Trăng và Hậu Giang.
Sau đó giả làm cò thu mua lúa của các hộ dân rồi ký hợp đồng với thương lái nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với số tiền hàng tỷ đồng.
Từng có 4 tiền án về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và trộm cắp tài sản vừa mới ra tù.
Thế nhưng Phạm Thanh Hùng sinh năm 1986, không có nơi cư trú nhất định, vẫn chưa chịu hoàn lương.
Mới đây, đối tượng lại tiếp tục lừa đảo người quen đang nằm bệnh viện để chiếm đoạt tài sản.
Bán lấy tiền mua ma túy sử dụng.
Tại cơ quan công an, Hùng khai nhận.
Do mới ra tù, nghiện ma túy lại không có tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định tiếp tục tìm người quen để lừa đảo.
Theo đó, vào chiều ngày 27 tháng 2, biết chị Huỳnh Thị Đèo đang nằm điều trị tại Bệnh viện Đa khoa huyện Kiên Lương.
Sắp xuất viện nên đối tượng đến gặp chị Đèo, ngỏ ý chở chị này về nhà.
Thấy người quen biết lâu ngày gặp lại có lòng tốt nên chị Đào đã đồng ý.
Sau đó Hùng lấy lý do không có xe và đề nghị chị Đèo gọi điện thoại cho chồng.
Giao xe máy để đối tượng ghé về nhà rồi đến bệnh viện đón chị Đèo về.
Tin tưởng nên chồng chị Đèo đã giao xe cho Hùng.
Tuy nhiên khi lấy được xe thì Hùng đã bỏ trốn và bán lấy chiếc xe máy với giá 950.000 đồng.
Đến ngày 7 tháng 7 năm 2019, biết không thể trốn thoát nên Hùng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Công an huyện Diên Khánh, tỉnh Khánh Hòa cho biết đang tạm giữ đối tượng Nguyễn Văn Huy.
Trú tại thôn Phú Ân Nam 3, xã Diên An, huyện Diên Khánh, vừa bị quần chúng nhân dân phát hiện bắt quả tang về.
Trộm cắp tài sản.
Trước đó, đối tượng Huy đón xe ôm từ Nha Trang đi dọc theo đường tỉnh lộ 8 để tìm sơ hở trộm cắp tài sản.
Khi đi đến đoạn đường bê tông sát ruộng lúa hóc Củ Chi thuộc thôn Hạ, xã Diên Lâm, huyện Diên Khánh.
Thì phát hiện chiếc xe máy của anh Nguyễn Tiến Thi đang dựng bên lề đường và không có người trông coi.
Nên Huy tiến tới dùng đoạn phá khóa rồi điều khiển xe bỏ chạy.
Lúc này anh Thi đang làm ruộng gần đó phát hiện chi hô rồi đuổi theo cùng người dân bắt giữ Huy và tăng vật giao cho cơ quan công an.
Được biết Nguyễn Văn Huy đã có 4 tiền án, trong đó có 2 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Rong, tỉnh Đắk Nông về tội cố ý làm hư hỏng tài sản. Còn về tội sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại thôn Quảng Hợp, xã Quảng Sơn, huyện Đắk Rong, tỉnh Đắk Nông.
Về tội cố ý làm hư hỏng tài sản.
Còn về tội trộm cắp tài sản, công an thị xã Gia Nghĩa, tỉnh Đắk Nông.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Cù Duy Lâm, sinh năm 1988.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 1 xã Hà Đâm, huyện Đạo Hoai, tỉnh Lâm Đồng.
Và đối tượng Nguyễn Văn Quang sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Gia Phố.
Huyện Hương Khê của tỉnh Hà Tĩnh cũng phạm tội trộm cắp tài sản và phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Đắc Minh, tỉnh Đắk Nông.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 và 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.